để phục vụ truy bắt tụ điểm tệ nạn xã hội tại địa phương
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Hới khẩn trương triển khai lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành truy xét đối tượng. Nhận được tin.
biết mình bị lừa ông đã trình báo cơ quan công an

qua làm việc phấn thừa nhận giả danh cảnh sát hình sự để lừa đảo chiếm đặt tài sản
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Xác định được các thành viên thuộc cả hai nhóm và hiện đang lấy lời khai làm rõ.
Ngành dệt may Việt Nam đặt ra mục tiêu là đến năm 2030 sẽ trở thành điểm đến số 1.
Cung cấp sản phẩm dệt may bền vững, không gây hại cho môi trường và con người.
Và đây là một trong những thông tin đáng chú ý tại hội thảo năng lượng tái tạo.
Nguồn năng lượng sạch và bền vững cho ngành dệt may Việt Nam.
Được tổ chức tại tp hcm sáng nay ngày 18 tháng 3.
Theo lãnh đạo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, ngành dệt may mất khoảng 3 tỷ đô la Mỹ một năm.
Cho chi phí năng lượng tiêu thụ, chiếm 12% tổng chi phí sản xuất. Nếu sử dụng hiệu quả hơn.
Và có giải pháp trong việc sử dụng năng lượng tái tạo có thể tiết kiệm tới 30%, tức 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, xu hướng của các thương hiệu may mặc lớn trên thế giới.
Đối tác của ngành dệt may Việt Nam đang chuyển sang ưu tiên các doanh nghiệp xanh.
Những doanh nghiệp gây ô nhiễm trong quá trình sản xuất không áp dụng các giải pháp.
Tiết kiệm năng lượng, tài nguyên thiên nhiên có nguy cơ bị ngưng tiếp nhận đơn hàng.
Hoặc bị từ chối đặt hàng.
Những yêu cầu của thị trường và các yếu tố môi trường kinh tế xã hội.
Buộc ngành dệt may phải tiến tới xanh hóa, sử dụng năng lượng sạch.
Để làm được điều này, ngành dệt may đã đưa ra những mục tiêu xanh cụ thể.
Điển hình như sẽ hình thành 10 khu công nghiệp dệt may lớn từ 300 đến 500 hectare mỗi khu.
Với cơ sở hạ tầng và hoạt động thân thiện với môi trường, tăng số lượng các sản phẩm.
Được dán nhãn sinh thái, giảm tiêu thụ tài nguyên và chất thải dệt.
Thông qua việc thực hiện phương pháp sản xuất sạch hơn.
Cùng với đó là tăng cường sử dụng năng lượng mặt trời và các năng lượng tái tạo khác.
Phấn đấu tỷ lệ điện từ các nguồn tái tạo là 10% vào năm hai.
2025. Ngoài ra, ngành dệt may Việt Nam cũng sẽ phấn đấu giảm mức tiêu thụ năng lượng.
Của toàn ngành ít nhất từ 0,4 đến 0,7% so với cùng kỳ năm trước.
Từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi ba.
Ngày 18 tháng 3, Cổng thông tin chuyển đổi số Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức ra mắt.
Và đây là kênh chính thức tổng hợp thông tin liên quan.
Đến kế hoạch, chương trình chuyển đổi số hoạt động và kết quả chuyển đổi số của thành phố.
Cổng thông tin chuyển đổi số được đặt tại địa chỉ http chuyểnđổiso.hochiminhcity.gov.vn.
Sẽ cung cấp thông tin tổng quan về các kế hoạch chuyển đổi số của thành phố.
Tin tức tổng hợp về chuyển đổi số của thành phố, của Việt Nam và thế giới.
Cung cấp các hoạt động hợp tác, chuyển giao và chuyển đổi số.
Thư viện đa phương tiện liên quan về chuyển đổi số.
Thông qua cổng thông tin này, lãnh đạo thành phố có thể nắm bắt.
Tiếp nhận những ý kiến, góp ý, hiến kế của người dân, tổ chức doanh nghiệp.
Cán bộ công chức kịp thời hệ thống hóa và nắm bắt các văn bản, chương trình, kế hoạch.
Đề án chuyển đổi số của thành phố.
Chuyên gia, người dân, tổ chức doanh nghiệp có thể truy cập tìm hiểu thông tin.
Về chuyển đổi số của thành phố, tìm kiếm các ứng dụng, các hệ thống dịch vụ công.
Đã và đang được cung cấp trên nền tảng số phục vụ nhu cầu công việc và cuộc sống.
Ngoài ra, các ý kiến góp ý hiến kế của tổ chức cá nhân về chuyển đổi số.
Sẽ được Sở Thông tin và Truyền thông thường xuyên theo dõi, tổng hợp và ghi nhận để thực hiện.
Thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã áp dụng nhiều giải pháp mạnh mẽ.
Và đồng bộ trong kiểm soát tải trọng, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm chở hàng quá tải quá khổ.
Qua đó thì góp phần quan trọng trong việc lập lại trật tự an toàn giao thông.
Bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Trên địa bàn tỉnh. Đồng Nai đã và đang triển khai hàng loạt dự án trọng điểm quốc gia và của tỉnh.
Về các công trình xây dựng hạ tầng kinh tế giao thông.
Nên số lượng phương tiện chở hàng hóa vật liệu xây dựng phục vụ các công trình tăng mạnh.
Để kiểm soát và xử lý vi phạm tải trọng phương tiện, Công an Đồng Nai đã thành lập các tổ công tác đặc biệt.
Tập trung xử lý nghiêm các xe quá khổ quá tải trên các tuyến đường.
Với tinh thần không có trường hợp ngoại lệ, không có vùng cấm.
Trong các kế hoạch chuyên môn của năm thì thứ nhất là công tác tuần tra kiểm soát.
Tiếp tục thực hiện các chuyên đề như là chuyên đề xử lý xe chạy quá tốc độ.
Xe chở quá tải, rồi phòng chống đua xe trái phép, rồi nồng độ cồn, ma túy.
Và các công tác phòng chống tội phạm liên quan đến lợi dụng các tuyến giao thông để hoạt động.
Để đảm bảo cái tình hình vừa là phòng chống dịch bệnh.
Vừa là công tác chuyên môn.
Cùng với đó, lực lượng liên ngành cũng đã phối hợp công an các địa phương.
Giám sát xử lý vi phạm phương tiện chở quá tải trọng trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ và hương lộ.
Nhất là những khu vực tập trung nhiều mỏ vật liệu xây dựng, kho cảng hàng hóa.
Đặc biệt trong thời gian giãn cách xã hội, lực lượng tham gia tuyến đầu.
Vừa kiểm soát phòng chống dịch vừa đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ủng tắc lưu thông hàng hóa thiết yếu.
Thường xuyên kiểm tra các đầu mối bốc xếp hàng hóa trên địa bàn.
Tập trung ở những cái hầm mỏ, những cái khu công nghiệp, những cái bến bãi có phương tiện bốc xếp hàng hóa.
Ra vào thường xuyên để nhằm kiểm soát tại nguồn chở đúng theo quy định của luật giao thông đường bộ.
Đồng thời chúng tôi đã ký cam kết đối với các đơn vị chấp hành nghiêm việc bốc xếp hàng hóa.
Đảm bảo đúng tải trọng cho phép khi tham gia giao thông.
Ban an toàn giao thông tỉnh còn ứng dụng khoa học công nghệ trong kiểm soát vận tải.
Thường xuyên theo dõi quản lý hoạt động vận chuyển vật liệu xây dựng của các phương tiện.
Tại các cảng bến thủy nội địa và 32 hầm mỏ khai thác vật liệu xây dựng.
Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông toàn tỉnh.
Đã phát hiện xử lý hơn 66 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thu phạt hơn 94 tỷ đồng. Ủy ban nhân dân tỉnh quan tâm.
Chỉ đạo ban an toàn giao thông tỉnh và các ban an toàn giao thông các địa phương.
Triển khai đồng bộ bằng nhiều cái thiết bị.
Rõ ràng là khi áp dụng việc giám sát qua cái ứng dụng cái thiết bị công nghệ.
Thì ý thức chấp hành của người dân đã được nâng lên.
Chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện đã tự ý thức.
Và không hạn chế chở hàng quá tải trọng cho phép.
Việc kiểm tra có trọng tâm trọng điểm là giải pháp quan trọng.
Đã góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tiếp tục giảm mạnh, đồng thời qua đó bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Kính thưa quý vị, những ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19 trong 2 năm vừa qua.
Còn đang để lại không ít khó khăn tới người dân.
Đặc biệt là các công nhân, người lao động nghèo.
Từ đầu năm tới nay thì giá xăng dầu lại liên tục tăng.
Đã kéo theo hàng loạt các mặt hàng nhu yếu phẩm cũng như là biến động.
Khiến cho nhiều người lao động không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh gặp phải nhiều khó khăn trong cuộc sống và sinh hoạt.
Để đảm bảo cuộc sống trong thời điểm bão giá, không chỉ vợ chồng chị Yến mà nhiều công nhân tại khu trọ này đều phải thắt chặt chi tiêu sinh hoạt.
Và khi chưa thể cải thiện thu nhập thì đối với họ, cắt giảm thực phẩm trong bữa ăn là sự lựa chọn duy nhất từ bây giờ.
Nhưng ngày xưa mình ăn cơm thì có đầy đủ, chẳng hạn như cá hay thịt.
Còn bây giờ tự nhiên mình cá thôi. Rồi canh thì ngày xưa có tôm hay hoặc là thịt.
Còn bây giờ thì mình chỉ nấu canh không thôi.
Cho nó qua ngày.
Trước em đổ xăng khoảng 15 ngàn thôi, bây giờ khoảng 30 ngàn.
Thì nó tăng gấp đôi như vậy thì cái mức chi của em nó phải cho cái những việc khác nó phải giảm lại.
Ăn uống thì em cũng phải là thắt chặt lại.
Ví dụ em có thể ăn ngoài thì bây giờ thì em phải chủ động là nấu nướng ở nhà để cho tiết kiệm hơn.
Thấu hiểu những khó khăn và để chia sẻ, giữ chân người lao động.
Nhiều địa phương tại tp hcm đã vận động kêu gọi các mạnh thường quân, chủ nhà trọ.
Bằng nhiều hình thức cùng chung tay giúp đỡ để người lao động yên tâm hơn trong giai đoạn khó khăn.
Trước mắt là chúng tôi sẽ có cái chương trình kế hoạch là thành lập các tổ vận động đến từng chủ nhà trọ.
Là để làm sao là chia sẻ động viên cái tài tình, cái dân vận khéo.
Để làm sao người dân, chủ nhà trọ phải đồng hành và cùng cộng đồng chia sẻ với người ở trọ.
Là bắt buộc phải là vận động tối đa phải giảm, hình thức giảm ít hay giảm nhiều nhưng mà phải giảm.
Cho người dân có cái điều kiện trụ lại ở nơi mình sinh sống.
Có thể thấy, bão giá đang tác động, ảnh hưởng tiêu cực tới nhiều người dân, nhiều ngành nghề khác nhau.
Đối với công nhân, người lao động nghèo, họ còn là những đối tượng dễ bị tổn thương hơn cả.
Bởi đồng lương ít ỏi vẫn đang đứng yên mà mọi chi tiêu đều cao hơn sẽ tác động ngay đến chất lượng bữa ăn hàng ngày.
Với mục đích chăm sóc và đỡ đầu cho các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Và tạo điều kiện cho các cháu phát triển trong môi trường gia đình và cộng đồng.
Chiều ngày 18 tháng 3, Hội Phụ nữ Cục Ngoại tuyến Bộ Công an đã đến thăm và trao tặng phần quà gần 150 triệu đồng.
Cho gia đình hội viên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở phía Nam.
Hoạt động này nằm trong chuỗi chương trình Mẹ đỡ đầu chăm sóc nuôi dưỡng trẻ mồ côi do tác động của dịch Covid-19.
Và các nguyên nhân khác được Hội Phụ nữ Bộ Công an phát động với mục tiêu chăm sóc và đỡ đầu cho các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Tạo điều kiện cho các cháu phát triển trong môi trường gia đình và cộng đồng.
Hội phụ nữ Cục Ngoại tuyến đã nhận đỡ đầu ba cháu là con của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Đợt phát động này tiếp nhận gần 150 triệu đồng trao tặng cho gia đình cháu Nguyễn Thị Vân Anh và Nguyễn Thị Minh Thư.
Con của hội viên Nguyễn Thị Thu. Đây là hoạt động thường niên của Hội Phụ nữ Cục Ngoại tuyến.
Nhằm giáo dục cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ về tình đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái trong cán bộ chiến sĩ.
Cùng ngày, đoàn cũng đã đến thăm và tặng quà cho các y bác sĩ đang công tác tại Bệnh viện Công an tp Hcm.